Lễ trao huân chương sao vàng, huân chương độc lập, huân chương hữu nghị, huy chương hữu nghị.
Những phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước Việt Nam tặng Quân đội Nhân dân Lào và các tập thể cá nhân.
Đã được tổ chức trọng thể tại trụ sở Bộ Quốc phòng Lào.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch nhấn mạnh dù trong bất kỳ điều kiện hoàn cảnh nào.
Hai nước Việt Nam và Lào sẽ tiếp tục cùng nhau gìn giữ và ngày càng làm sâu sắc hơn tình hữu nghị đoàn kết.
Hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Quốc phòng, đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch trao huân chương Sao Vàng.
Tặng quân đội nhân dân Lào, trao huân chương độc lập hạng nhất, hạng nhì, hạng ba, huân chương hữu nghị.
Huy chương hữu nghị tặng các tổ chức và cá nhân thuộc Quân đội Nhân dân Lào.
Nhân dịp này, Bộ Quốc phòng Việt Nam trao tặng một số ấn phẩm văn học nghệ thuật xuất sắc về tình đoàn kết chiến đấu.
Ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia, tặng 50.000 đô la Mỹ ủng hộ nhân dân Lào khắc phục hậu quả lũ lụt.